Do lượng xe ô tô và xe máy lưu thông qua khu vực sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất tăng đột biến trong ngày đầu tuần.
Đã khiến giao thông tại đây bị ùn ứ nghiêm trọng kéo dài trong nhiều giờ.
Ghi nhận từ khoảng 10 giờ sáng, dòng phương tiện, nhất là xe ô tô lưu thông trên các tuyến đường xung quanh sân bay quốc tế bắt đầu tăng đột biến.
Đã khiến giao thông ra vào sân bay bị ủn ứ nghiêm trọng, hàng ngàn phương tiện phải xếp hàng dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông, an ninh sân bay, thanh niên xung phong đã được tăng cường thêm để phân luồng, điều tiết giao thông.
Đến hơn 14 giờ cùng ngày, tình trạng ùn ứ mới bắt đầu thuyên giảm.
Do lượng hành khách đi lại tại sân bay trong dịp Tết Đinh Dậu 2017 sẽ tăng cao.
Để tránh tình trạng kẹt xe và gây quá tải cho sân bay, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất khuyến cáo người dân.
Nên đến sớm trước 2 giờ để làm thủ tục, hạn chế người dân đến đưa tiễn người thân như mọi năm để không gây quá tải sân bay.
Bên cạnh đó, xe cá nhân nếu đưa đón hành khách thì không được dừng quá 3 phút trước khu vực đón trả khách, nếu vi phạm sẽ bị xử phạt.